Của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên án tử hình đối với bị cáo Đào Thị Hải về tội vận chuyển trái phép chất ma túy. Theo tài liệu, Đào Thị Hải là đối tượng đã nhận vận chuyển thuê 30 bánh heroin từ Thái Bình về Hải.
Khi đang vận chuyển số heroin trên đến địa phận khu vực ngã tư Quý Cao.
Thuộc xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Thì Hải đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an xã Nguyên Giáp kiểm tra phát hiện bắt quả tang.
Tại thời điểm bị bắt giữ, số heroin được cất giấu trong hai bao gạo.
Và ba lô trẻ em mà trước đó Hải đã nhờ con trai dùng ô tô vận chuyển giúp.
Tại phiên xét xử, Hải đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Và phải nhận bản án tử hình.
Vận chuyển trái phép 7 bánh heroin, hai đối tượng vừa bị tổ công tác 229.
Công an tỉnh Hòa Bình phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 1 h 30 phút ngày 11 tháng 10, tại khu vực thuộc xã Phong Phú.
Huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, tổ công tác 223 công an tỉnh Hòa Bình.
Phát hiện hai đối tượng Nguyễn Văn Khiển và Đặng Ngọc Quỳnh.
Đều trú tại xã Nà Ngự, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển 7 bánh heroin.
Đấu tranh bước đầu, Khiển khai nhận mua số ma túy trên.
Của một người dân tộc Mông với giá 120 triệu đồng một bánh.
Và thuê Quỳnh với giá 4 triệu đồng chở số ma túy trên.
Bán cho một người đàn ông tên Linh với giá 180 triệu đồng một bánh.
Mâu thuẫn trong lúc nhậu, hai nhóm dùng hung khí xông vào đánh nhau.
khiến một người chết, một người bị thương.
Đối tượng gây án là Hồ Vinh Minh Quang, trú tại thành phố Huế.
Đã bị công an tp Huế bắt giữ ngay sau đó.
Vào lúc 23 h 40 phút khi đang ăn nhậu tại một nhà hàng.
Ở đường Phạm Hồng Thái, phường Vĩnh Ninh.
Thành phố Huế, anh Lê Viết Thiên Gia, trú tại đường Cao Bá Quát.
Thành phố Huế cùng với nhóm bạn hát hò gây ồn ào khu dân cư.
Dẫn đến mâu thuẫn với Hồ Vinh Minh Quang.
Sau đó Quang về nhà lấy dao và cùng hai người khác.
Đến đánh nhau với nhóm của Lê Viết Thiên Gia.
Quang đã dùng dao đâm ra một nhát ở lưng khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó Quang tiếp tục đâm Phạm Viết Thắng là một người trong nhóm của Gia.
Một nhát thủng bụng, phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Nhận được tin báo, công an tp Huế và các phòng nghiệp vụ nhanh chóng có mặt.
Truy xét, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, bắt giữ Hồ Vinh Minh Quang.
Và làm việc với các đối tượng có liên quan.
Thời gian qua, tình hình tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Diễn biến ngày càng phức tạp ở nhiều địa phương.
Phần lớn các vụ việc bắt nguồn từ những mâu thuẫn bộc phát và nhỏ nhặt.
Thực trạng trên là tiếng chuông cảnh báo về sợi dây gắn kết tình cảm.
Giữa con người với con người, đồng thời cũng đặt ra câu hỏi.
Làm thế nào để ngăn chặn, không để những bi kịch đau lòng xảy ra thêm?
Đã hơn một tháng trôi qua, chị Hoàng Thị Nga ở xã Giáo Liêm, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Vẫn chưa hết nguôi ngoai nỗi đau khi nhìn thấy con trai mình là cháu Hoàng Văn Văn.
Sinh năm 2009, bị chính bác họ dùng dao chém vào đầu, bàn tay phải và đứt lìa cánh tay trái.
Nạn nhân hiện đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội.
Hôm đấy thì hai ba ngày đầu thì không hỏi được nhau câu nào cả. Thì nghĩ đến con hai vợ chồng chị khóc.
Trước đó vào ngày bảy tháng 9, khi cháu Hoàng Văn Văn đang ngồi trong nhà.
Thì bị đối tượng Hoàng Văn Líu ở cùng thôn xông tới chém tới tấp vào người.
Bước đầu đối tượng Hoàng Văn Líu khai nhận do nghi ngờ bố nạn nhân chiếm đất của gia đình mình.
Nên đã ra tay tàn độc. Vào nhà, đến nhà anh Kiều một cái hỏi cháu Văn bảo là bố đi đâu? Bố ở dưới nhà bếp. Xong là em cứ.
Còn tại thôn Khuân Cầu, xã Biên Sơn, huyện Lục Ngạn, do từ chối tình cảm của Vi Văn Biên.
Chú cùng địa phương nên Hoàng Thị Huế sinh năm 2002 đã bị Biên ra tay sát hại.
Sau khi gây án, đối tượng Biên đã uống thuốc diệt cỏ và tử vong.
Có thể nói, hầu hết các vụ án giết người đều xuất phát từ những nguyên nhân sâu xa.
Nhưng không được giải quyết kịp thời.
Âm ỉ lâu ngày dần trở thành mâu thuẫn lớn, cộng với sự thiếu kiềm chế của người trong cuộc.
Đã gây ra những vụ án đau lòng.
Ngoài ra, phần lớn các đối tượng trong các vụ án giết người bị ảnh hưởng bởi những hình ảnh bạo lực.
Từ sách báo, phim ảnh, internet.
Nhiều đối tượng phạm tội giết người được sinh ra và lớn lên trong những gia đình có nhiều mâu thuẫn, xung đột.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, bên cạnh vai trò của lực lượng công an.
Thì rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội trong công tác quản lý, giáo dục, tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Đặc biệt là vai trò của gia đình và nhà trường.
Trong thời gian tới, phòng cảnh sát hình sự sẽ phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể.
Để tổ chức tuyên truyền cho quần chúng nhân dân hiểu rõ được cái hậu quả nghiêm trọng để lại.
Trong các vụ án giết người.
Đặc biệt là giữa gia đình và nhà trường nên có sự kết hợp chặt chẽ trong giáo dục.
Tạo cho các em có những sân chơi bổ ích, không để các em sa ngã vào những cái vấn đề tệ nạn xã hội.
Hoặc các cái thói hư tật xấu.
Để có cuộc sống bình yên, mỗi người phải nhận thức được trách nhiệm của mình.
Trong việc xây dựng xã hội lành mạnh, giải quyết mọi mâu thuẫn trên nền tảng đạo đức xã hội.
Và quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội đánh bạc đối với nhóm đối tượng trong một đường dây.
Ghi số đề quy mô lớn trên địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Mộng Ngọc, Huỳnh Văn Lý và Nguyễn Thị Xuân Lan.
Cùng chú tỉnh Bình Phước. Trước đó, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài đã bắt quả tang.
Nhóm đối tượng này đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề qua tin nhắn điện thoại di động.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, lực lượng công an đã xác định nhóm đối tượng trên.
Trong ngày bị bắt đã tiếp nhận số tiền đánh đề lên đến gần 300 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ nhiều điện thoại di động.
Và tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ trộm cắp tài sản ngay sau đám cưới kết thúc vừa xảy ra tại xã Đồng Văn.
Huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã được lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc điều tra làm rõ.
Điều không ai ngờ tới, thủ phạm lại chính là bạn thân của cô dâu.
Ngày 10 tháng 10, Công an huyện Yên Lạc nhận được đơn trình báo của một người dân.
Về việc gia đình bị kẻ gian trộm cắp ba chiếc kiềng tương đương 11 chỉ vàng.
Tổng giá trị tài sản gần 50 triệu đồng.
Sau 3 tiếng đồng hồ kể từ khi nhận được tin báo, công an huyện Yên Lạc đã làm rõ.
Thủ phạm trộm cắp là Lưu Thị Kim Anh ở xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc.
Kim Anh là bạn học với cô dâu.
Tại cơ quan công an, Kim Anh khai nhận sau khi cùng cô dâu tổ chức hôn lễ ở nhà trai.
Kim Anh cùng một số người khác và cô dâu quay trở lại nhà bà Mai theo phong tục của địa phương.
Lúc này Kim Anh giúp cô dâu tháo ba chiếc kiềng vàng là quà cưới của gia đình hai họ.
Đưa cho bà Mai cất vào tủ.
Do nảy lòng tham và lợi dụng sự sơ hở của gia đình cô dâu.
Kim Anh đã lấy trộm số vàng trên rồi đem về nhà cất giấu.
Tại Hà Nội, cơ quan công an vừa đấu tranh triệt phá ổ nhóm đối tượng chuyên đột nhập.
Các ngôi nhà liền kề, biệt thự để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của chúng là nhằm vào các ngôi nhà liền kề, biệt thự có sơ hở.
Trong gia cố hệ thống cửa sổ, cửa chính.
Chúng sẽ dùng các loại dụng cụ phá khóa rồi đột nhập gây án.
Đây là đối tượng Lê Văn Long, 47 tuổi, trú tại thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Long đã có tới 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và cầm đầu ổ nhóm chuyên đột nhập các nhà liền kề, biệt thự trộm cắp tài sản.
Vừa ra tù tháng 3 năm 2018, Long tiếp tục chỉ đạo hai đối tượng cùng quê Thanh Hóa.
Là Hoàng Văn Dũng, 25 tuổi và Nguyễn Quang Dũng, 37 tuổi.
Ban ngày, chúng cùng nhau đi hát rong khắp các phố tại Hà Nội.
Và chờ đêm xuống thì phân công nhau đột nhập trộm cắp tài sản.
Một giờ đêm thì anh gọi dậy nhờ lai đi.
Nhờ Lai đi đến chỗ các anh điểm anh cất đồ ấy.
Rồi là em đang
Tầm 5 giờ để chung điện thoại các anh gọi ra cái chỗ đấy đón các anh.
Mỗi lần đi về rồi là đi các anh nhờ đi bán đồ về rồi là các anh cho trăm hai trăm.
Mục tiêu nhóm đối tượng này nhắm đến là nhà dân, công ty có cửa kính, chấn song trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Chúng sử dụng các loại dụng cụ như xà cầy, tuốc nơ vít, các loại cờ lê để cắt xong cửa, phá các loại ổ khóa để đột nhập.
Toàn bộ số đồ nghề này chúng không đem về nhà trọ vì sợ bị lộ mà cất giấu tại các bãi đất hoang.
Chờ đến thời điểm 1 giờ sáng, chúng bắt đầu hoạt động.
Trước khi gây án, chúng đeo khẩu trang, găng tay để tránh hệ thống camera an ninh.
Tối lại thì là bảo ông Dũng nó chở, ví dụ tối hôm nay em đi vùng này chẳng hạn.
Thì là ông Dũng chở cái vùng đấy, xong rồi Dũng nó về, còn hai em với Dũng là đi lang thang mà dạ.
Có xe cộ rồi, có thì là anh em vào làm. Những nhà như thế nào?
Chủ yếu là những nhà ví dụ như cửa sổ ở dưới người ta làm bằng kính mà ở trong không có sương.
Có những cái cửa sổ có chắn song thì phải.

Đây là một phần số tăng vật ổ nhóm này trộm cắp được do cơ quan công an thu giữ.
Hầu hết đều là những tài sản có giá trị cao.
Thời gian ban ngày đi hát rong cũng là để chúng tìm các gia đình có điều kiện khá giả.
Sau đó, chúng sẽ theo dõi thời gian hoạt động của gia chủ để tìm thời điểm thích hợp đột nhập.
Đây là một ổ nhóm tội phạm mà đã gây ra rất nhiều vụ trên địa bàn phường Hoàng Liệt.
Cũng như các địa bàn các tỉnh khác.
Cơ quan điều tra có khuyến cáo với các hộ dân nên gia cố lại những cái hệ thống cửa sổ, nhất là cửa sổ ban công. Đấy thì.
Với đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản vào đêm khuya khi chủ nhà đang ngủ có tính chất rất nguy hiểm.
Do đó, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân trong trường hợp đi làm về nhà.
Hay trong đêm ngủ dậy.
Phát hiện nơi ở có dấu hiệu bị lục lọi, nghi vấn đột nhập.
Đừng chạy đi tìm hay lùng sụp bắt trộm.
Hãy bình tĩnh báo cho người nhà để cùng trốn vào một phòng.
Khóa chặt cửa rồi gọi báo cơ quan công an, người thân, hàng xóm hỗ trợ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phạm Văn Đại, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nguyên Xá, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Về tội trốn thi hành án.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng liên quan đến tội trốn thi hành án.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Minh sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại số 7 ngõ 7 phố Ngô Quang Bích.
Phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phạm Trọng Quang, sinh năm 1996.
hộ khẩu thường trú tại tổ 16 phường Hoàng Diệu.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.